Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cho biết, giám đốc công ty Hokkaido Lotus đã trở về Nhật Bản và được cơ quan y tế của Nhật Bản xét nghiệm, xác định là có dương tính với SARS-CoV-2.
Tỉnh Lâm Đồng cũng thông tin khi nhập cảnh vào Việt Nam thì ông này có giấy xác nhận là không nhiễm COVID-19 của y tế Nhật Bản.
Điều này có nghĩa là ông này bị nhiễm COVID-19 trong khoảng thời gian ở Việt Nam cho đến khi bay về Nhật Bản vào tối ngày 31 tháng 7.
Từ khi phát hiện ca nhiễm này, Lâm Đồng đã tiến hành xét nghiệm 34 trường hợp tiếp xúc gần và đều cho kết quả là âm tính.
Hiện tại, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đang tiếp tục truy vết các trường hợp nguy cơ cao để tiến hành cách ly y tế.